Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức họp báo về hội nghị Hội đồng Cộng đồng Văn hóa Xã hội ASEAN lần thứ 24.
Hội nghị sẽ được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội, Việt Nam đóng vai trò chủ tịch.
Hội nghị sẽ thông qua hai tuyên bố chung và 10 văn kiện chương trình hành động trong giai đoạn hai nghìn.
Với sự tham gia của 10 nước thành viên trong cộng đồng cùng các nhà chức trách, hội nghị sẽ thông qua hai tuyên bố chung.
Là tuyên bố Hà Nội về thúc đẩy công tác xã hội hướng tới một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Và tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực cho thế giới công việc đang đổi thay.
Hai tuyên bố này là cam kết chính trị ở cấp cao nhất của các nhà nước thành viên, góp phần bảo đảm an sinh xã hội.
Khẳng định khả năng tự lực tự cường của cộng đồng ASEAN trong thời đại cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Và bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn còn những diễn biến khó lường.